Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã tiếp Phó Đô đốc Agus Setiadi.
Tổng thư ký Quốc phòng Indonesia và đoàn cán bộ cấp cao quân đội Indonesia bên lề hội nghị hẹp Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN năm 2020.
Về hợp tác quốc phòng song phương, hai bên đánh giá cao những kết quả đạt được thời gian qua về các lĩnh vực trao đổi đoàn.
Hợp tác đào tạo, trao đổi thông tin, hợp tác giữa các quân, binh chủng, hải quân, hải quân, không quân và cảnh sát biển.
Với mong muốn hợp tác quốc phòng hai nước thời gian tới tiếp tục phát triển toàn diện, thực chất.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch và Phó Đô đốc Agus Setiadi nhất trí tiếp tục duy trì trao đổi, nâng cao hiệu quả các cơ chế đối thoại hiện có.
Tiếp tục phối hợp và ủng hộ lẫn nhau trên các diễn đàn đa phương, nhất là các hội nghị, hoạt động hợp tác về quân sự quốc phòng.
Do Bộ Quốc phòng Việt Nam chủ trì trong năm ASEAN hai nghìn hai mươi.